Quy định, Cục Hàng không Việt Nam đề nghị hành khách phải có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, trong đó liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất là 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất phát, hoặc là có giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng tính đến thời điểm xuất phát. Thưa quý vị, chỉ tính riêng tháng 9 năm 2021, Việt Nam thu hút được 2,4 tỷ đô la Mỹ nguồn vốn FDI đăng ký, tăng 65% so với tháng 8.
Có được điều này chủ yếu là do vốn đăng ký cấp mới đổ vào lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo tăng.
Con số này cho thấy các nhà đầu tư nước ngoài đang tiếp tục duy trì lòng tin đối với nền kinh tế Việt Nam trong trung và dài hạn.
Chính vì vậy, cần thúc đẩy hơn nữa vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam để phát triển nền kinh tế trong giai đoạn này.
Khu kinh tế công nghệ cao Láng Hòa Lạc.
Doanh nghiệp đến từ Đức này đã đầu tư vào Việt Nam được hơn 5 năm trong lĩnh vực kinh doanh đa ngành.
Thời điểm này, mặc dù còn nhiều khó khăn do dịch bệnh gây ra, nhưng họ vẫn có ý định đầu tư vào Việt Nam một cách lâu dài.
Ở Việt Nam có môi trường kinh doanh thật sự thuận lợi với các cơ chế thông thoáng vì hiện nay đã cải thiện rất nhiều.
Chính điều này đã và đang tạo ra cho chúng tôi yên tâm để làm ăn kinh doanh, đóng góp vào ngân sách.
Trong dịch bệnh, nhiều doanh nghiệp FDI tại Việt Nam đã được chính phủ quan tâm, tạo điều kiện giúp đỡ về nhiều mặt.
Đây có lẽ là một trong những yếu tố khiến cho các doanh nghiệp FDI ngày càng tin tưởng cũng như đầu tư vào Việt Nam một cách bài bản và ngày càng lớn mạnh hơn.
Chúng tôi đã đến với Việt Nam và dự định kinh doanh lâu dài tại đây.
Những cải cách thủ tục hành chính, các chính sách điều hành kinh tế linh hoạt ở đây đã níu chân chúng tôi ngày một gắn bó hơn trong công việc kinh doanh của mình.
Dịch Covid-19 có quy mô tính chất toàn cầu trong bối cảnh thế giới ngày càng bất định.
Vì vậy, chính phủ, bộ ban ngành và địa phương luôn chia sẻ, lắng nghe doanh nghiệp để giải quyết kịp thời những vướng mắc phát sinh.
Đây là yếu tố giúp Việt Nam ngày càng có triển vọng thu hút vốn FDI cũng như giữ vững việc làm, giải quyết khó khăn sau dịch bệnh.
FDI là nguồn vốn rất quan trọng của nền kinh tế, là động lực góp phần thúc đẩy sự tăng trưởng và phát triển.
Tìm các biện pháp để đẩy mạnh thu hút FDI là đòi hỏi cấp bách của Việt Nam trong điều kiện các chuỗi cung ứng toàn cầu đang có những chuyển động tái cấu trúc và phát triển trong điều kiện phục hồi của nền kinh tế thế giới. Thu hút đầu tư trực tiếp từ nước ngoài. Thứ nhất, nhà nước hỗ trợ cái chuyện tương tác giữa các doanh nghiệp, tức là những cái cơ sở ở những cái cơ quan của nhà nước ấy là đã làm được việc đấy rồi.
Và tiếp tục làm. Cái thứ hai nữa là doanh nghiệp cần phải chủ động để tương tác với cả các đối tác nước ngoài trong ngành nghề của mình, phù hợp với cả cái chính sách kinh doanh của mình hoặc là cách phát triển thị trường.
Khi mà có nhiều tương tác với các đối tác nước ngoài thì tự nhiên vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài họ sẽ đến, bởi vì rằng là họ cũng vì lợi nhuận họ xâm nhập thị trường Việt Nam.
Có nghĩa rằng là họ phải nhìn thấy cơ hội hợp tác, tức là phía bên mình phải làm việc cùng với họ thì họ nhìn ra lợi ích và họ cũng sẽ mang vốn vào để đầu tư trực tiếp vào Việt Nam.
Chúng ta nhìn vào EVFTA thì cái đầu tiên mà mọi người đều cùng nhìn thấy đấy là cái việc miễn giảm thuế chẳng hạn.
Thì đương nhiên là cái việc đầu tư để xuất nhập khẩu thì là nó sẽ tăng rất là mạnh.
Ở Liên minh châu Âu thì chúng ta hay nói đến cái chuyện là gì, là các doanh nghiệp châu Âu sẽ bắt đầu lấn sân sang cái việc sản xuất và hay là lắp ráp, hay là chúng ta tạo ra những cái hub về thương mại và xuất khẩu ở Việt Nam.
Thì đấy là và cái để nói xa hơn ấy, thì cái họ muốn là gì, là họ sẽ bắt đầu hội nhập những hoạt động của họ ở Việt Nam vào toàn bộ cái.
Chuỗi giá trị của họ trên toàn cầu, cả một cái chuỗi cung ứng của họ.
Ví dụ như là sản xuất ở Việt Nam, lắp ráp ở Việt Nam, sau đó xuất khẩu ngược lại châu Âu chẳng hạn.
Và cái quan trọng hơn nữa là gì, là Việt Nam cũng sẽ là một cái bàn đạp để cho họ bắt đầu nhìn vào cái thị trường ở châu Á rộng lớn hơn.
Thì đó là cái sự thay đổi về bức tranh đầu tư của các doanh nghiệp châu Âu.
Hiện các doanh nghiệp FDI đều hy vọng trong thời gian tới, chính phủ Việt Nam vẫn giữ nguyên tinh thần cải cách như trong 5 năm vừa qua.
Vì như vậy, có thể tạo ra một nền tảng tốt hơn cho các doanh nghiệp FDI tại Việt Nam.
Có thể tương tác và chia sẻ kinh nghiệm của mình cũng như đầu tư sâu hơn nữa để thúc đẩy kinh tế Việt Nam trong hội nhập.